Dịch COVID-19 ngày càng lan nhanh trên thế giới tiếp tục gây ảnh hưởng tiêu cực tới hoạt động xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Tính chung 7 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước tính đạt 145,79 tỷ đô la Mỹ.
Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam trong 7 tháng qua với kim ngạch đạt 37,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 15% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp đến là thị trường Trung Quốc đạt 23,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 18.